Trúng tuyển dự báo tăng tới 3 điểm so với năm 2018. Báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết điểm trúng tuyển đại học năm 2019 có thể tăng tới 3 điểm so với năm 2018.
Theo bài viết, ở những khối ngành như là kinh tế, quân sự, điểm dự báo trúng tuyển sẽ tăng nhẹ, tuy không cao bằng năm 2017 nhưng sẽ cao hơn năm 2016.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các trường xét tuyển theo điểm thi trung học phổ thông chỉ được công bố trúng tuyển sau ngày 8 tháng 8 năm 2000.
Thưa quý vị và các bạn, trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, có đến 58 bài thi trắc nghiệm ở Tây Ninh bị điểm 0.
Và khi phúc khảo lại thì điểm tăng lên ở tốc độ chóng mặt.
Điều này khiến cho dư luận đặt câu hỏi và càng khó hiểu hơn nữa khi mà giải thích của Bộ Giáo dục và Đào tạo là lỗi do phần mềm.
Các chuyên gia cho rằng bài thi phúc khảo từ 0 điểm lên gần 9 điểm, giải thích của Bộ Giáo dục và Đào tạo là khó chấp nhận.
Quy trình chấm thi năm 2019 được Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định theo 4 bước.
Quét bài thi thành ảnh, nhận dạng bài thi, sửa lỗi bài thi, chấm thi.
Phần mềm bắt buộc ban hành khiến ban chấm thi phải làm lần lượt từng bước, xong bước này mới được qua bước khác.
Theo quy trình chấm thi như 4 bước thì xác suất tô nhầm số báo danh vào thí sinh vắng thi là rất thấp.
Xác suất tô nhầm mã đề vào đúng mã đề của thí sinh không đi thi cũng rất thấp.
Do đó, các chuyên gia đề nghị dù lỗi là do phần mềm hay lỗi của thí sinh.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng nên cho xem xét lại tất cả các bài thi.
Trắc nghiệm bị điểm 0 trên toàn quốc để bảo đảm tính công bằng cho các thí sinh.
Báo Đại biểu Nhân dân đề cập đến một vấn đề được dư luận quan tâm thời gian qua.
Đó là việc sáp nhập các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã cần minh bạch, khách quan, đúng người, đúng việc.
Bài viết cho rằng những khó khăn trong việc sắp xếp hợp lý cán bộ dôi dư.
Lựa chọn cán bộ ở lại đúng người đúng việc, sử dụng hạ tầng cơ sở.
Đã khiến cho nhiều địa phương tương đối vất vả khi triển khai sáp nhập các đơn vị hành chính cấp huyện, xã.
Tuy nhiên, từ thực tiễn thực hiện ở một số địa phương cho thấy.
Minh bạch khách quan sẽ nhận được sự đồng thuận trong cán bộ, đảng viên và nhân dân, tạo thuận lợi khi triển khai.
Liên quan đến vấn đề được dư luận quan tâm thời gian gần đây.
Đó là thành phố Hà Nội xem xét thu phí phương tiện cơ giới vào nội đô Hà Nội.
Báo Hà Nội Mới có bài viết khẳng định chỉ triển khai việc này khi đủ điều kiện khả thi.
Theo ý kiến của một số chuyên gia, để đạt được hiệu quả cao khi xây dựng đề án.
Cần nghiên cứu một cách khoa học bài bản.
Ngoài lấy ý kiến của lái xe, hành khách, cũng cần tham khảo ý kiến của nhân dân.
Để tạo ra sự đồng thuận cao trong xã hội.
Đặc biệt, cần xem xét đến tổng thể của các đề án giao thông công cộng.
Xây dựng hạ tầng, quy hoạch và thực hiện quy hoạch.
Trong khi đó, báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết đáng chú ý, dẹp loạn thuốc giả.
Bài viết đề cập đến hàng loạt vụ sản xuất thuốc giả, thuốc kém chất lượng.
Quy định với quy mô lớn được phát hiện thời gian qua.
Thực sự là nội ám ảnh đe dọa trực tiếp đến sức khỏe, tính mạng của người bệnh.
Theo ý kiến của các chuyên gia thì thuốc kém chất lượng đương nhiên phải đình chỉ thu hồi.
Thế nhưng, hiệu quả thực sự của việc thu hồi đang là câu hỏi khiến cho người bệnh băn khoăn.
Nhiều loại thuốc khi biết kém chất lượng thì đã được tung ra thị trường để tiêu thụ.
Kiểm tra xử lý từ gốc mới là giải pháp bảo đảm an toàn.
Sức khỏe cho người tiêu dùng.
Các cơ quan chức năng đang chạy theo để xử phạt, điều này rất đáng lo ngại.
Còn trên báo Thanh Niên lại tiếp tục thông tin, bệnh viện tỉnh thiếu bác sĩ trầm trọng.
Các bệnh viện cơ sở y tế ở các tỉnh thiếu hụt bác sĩ trầm trọng.
Khiến cho các y bác sĩ bị áp lực về công việc.
Theo phản ánh của bệnh viện ở các tỉnh địa phương.
Thì nơi nào cũng thiếu bác sĩ, nhất là ở tuyến huyện, miền núi thì càng thiếu.
Các chuyên gia nhận định.
Thực tế đã có nhiều chính sách để thu hút các y bác sĩ trẻ.
Nhưng vẫn không đủ sức hấp dẫn.
Trong khi lương tối thiểu của các bác sĩ mới ra trường là khoảng 4,8 triệu đồng một tháng.
Mà phải học ít nhất khoảng 7 năm.
Mức lương này thấp hơn cả lương lao động phổ thông, thấp hơn cả nhân công phụ hồ.
Quý vị và các bạn thân mến.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.